Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn An và Nguyễn Ngọc Long.
Cùng với mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, An là người thường cùng đối tượng Nhật không rõ lai lịch đi giao ma túy nhỏ lẻ.
Cho người nghiện tại tỉnh Bình Dương và cũng thường xuyên sử dụng chung ma túy với Long.
Vào dạng sáng ngày 5 tháng 2 năm 2020, nhận lời nhờ giúp của An, Long đã điều khiển xe máy.
Đến gặp một người tên Mỹ Tôm không rõ lai lịch, nhận hai ba lô chứa 20 gói ma túy đá.
Trọng lượng gần 20 kg ma túy thì bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt quả tang.
Đối tượng An cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Hiện công an Đồng Nai đang tiếp tục xác minh và làm rõ các đối tượng Nhật.